Vũ Thị Hoa và Đỗ Ngọc, chú tại Hà Nội. Theo cáo trạng, vào ngày 14 tháng 8 năm 2012, Công an tỉnh Lạng Sơn nhận được đề nghị của Công an tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Về việc xác minh đối tượng trong vụ vận chuyển 162 bánh ma túy trên xe ô tô chở thanh long.
Từ Việt Nam sang Quảng Tây Trung Quốc.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã xác định hai đối tượng chính trực tiếp chỉ đạo, vận chuyển.
Là vợ chồng Nguyễn Văn Quỳnh và Nguyễn Phương Lan.
Tiếp đó lực lượng công an đã bắt khẩn cấp ba đối tượng còn lại trong đường dây là Oanh, Hiền và Hoa.
Riêng Vũ Thị Hoa còn phạm thêm tội đưa hối lộ. Do.
Tính chất nghiêm trọng của vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tuyên phạt tử hình đối với hai bị cáo là Trần Thị Hiền và Vũ Thị Hoa.
Xử phạt tù trung thân đối với hai bị cáo Nguyễn Phương Lan và Đỗ Ngọc Oanh.
Phạt 20 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Văn Quỳnh.